Trước diễn biến phức tạp của thời tiết gây ảnh hưởng nặng nề cho các tỉnh miền núi phía Bắc.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh, các bộ ngành khẩn trương triển khai.
Thực hiện công tác ứng phó với mưa, lũ quét, sạt lở đất tại khu vực miền núi phía Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, trong ngày 22 tháng 7, vùng núi phía Bắc tiếp tục có mưa.
Từ 50 đến 100 mm trong 24 giờ, có nơi trên 150 mm trong 24 giờ. Lũ thượng lưu sông Lô có khả năng đạt mức báo động 2.
Báo động 3, hạ lưu gần mức báo động 1. Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Đặc biệt tại các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Tuyên Quang, Cao Bằng và Bắc Cạn.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã có công điện đề nghị Ban chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh miền núi phía Bắc, các bộ ngành triển khai biện pháp ứng phó với mưa lũ.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến, chủ động sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao, đặc biệt là khu vực nguy cơ bị ngập sâu.
Sạt lở đất và lũ quét, kiểm tra và giả soát các điều kiện vận hành xả lũ, phương án bảo đảm an toàn đập và hạ du.
Đặc biệt là với các hồ thủy điện nhỏ và hồ thủy lợi sung yếu.